Ảnh hưởng nghiêm trọng. Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách vừa công bố báo cáo đánh giá tác động của việc tăng thuế giá trị gia tăng.
Lên tổng thể nền kinh tế và phúc lợi hộ gia đình.
Đây là lần đầu tiên có một nghiên cứu mang tính khá toàn diện, có đánh giá tác động của việc điều chỉnh thuế giá trị gia tăng.
Đến nền kinh tế và cuộc sống của người dân.
Trong đó người nghèo và cận nghèo là đối tượng chịu tác động mạnh khi tăng thuế VAT.
Tương ứng với hai phương án tăng thuế được đưa ra trong báo cáo đánh giá.
Số lượng người nghèo tăng lên vào khoảng là 240.000 và 202.000 người.
Tại dự thảo sửa đổi bổ sung 5 luật thuế mới mà Bộ Tài chính đã đưa ra lấy ý kiến.
Thuế giá trị gia tăng được đề xuất tăng từ 5% lên 6% và tăng thuế từ 10% lên 12%.
Đối với các loại hàng hóa dịch vụ tương xứng.
Đề xuất này đã không nhận được sự đồng thuận từ phía người dân và các chuyên gia kinh tế.
Để điều chỉnh thuế, nhiều chuyên gia cho rằng Bộ Tài chính cần có đánh giá tác động đối với nền kinh tế và người dân.
Theo nghiên cứu của Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Vat là loại thuế đóng góp lớn nhất cho ngân sách nhà nước hiện nay, chiếm khoảng 30% tổng thu ngân sách nhà nước.
Đáng chú ý, thuế VAT có tỷ lệ thất thu thấp.
Báo cáo đánh giá chỉ ra rằng nếu tăng thuế VAT, lợi ích mang lại cho tăng GDP không nhiều, tăng thu ngân sách cũng không nhiều.
Trong khi đó.
Lại làm ảnh hưởng tới mục tiêu tăng trưởng kinh tế và giảm nghèo của Việt Nam.
báo cáo đánh giá đã đưa ra dự báo tác động khi tăng thuế vat với hai kịch bản hay phương án điều chỉnh thuế vat
phương án một là phương án điều chỉnh thuế vat
với hai kịch bản hay phương án điều chỉnh thuế VAT.
Phương án 1 có tác động mạnh hơn lên hộ gia đình so với phương án 2.
Cụ thể, phương án 1 làm chi tiêu bình quân của hộ giảm đi 0,89%.
Còn phương án 2 thì làm chi tiêu hộ giảm đi 0,3.
Tỷ lệ nghèo tăng thêm 0,26 điểm phần trăm nếu như thuế VAT được tăng theo phương án 1.
Tăng thêm 0,22 điểm phần trăm nếu như thuế VAT được tăng theo phương án 2.